Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã tổ chức hội nghị cán bộ toàn quốc tổng kết công tác Đại hội Đảng bộ các cấp. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự và chỉ đạo tại hội nghị. Cùng dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đến ngày 29 tháng 10, toàn Đảng đã hoàn thành toàn bộ việc tổ chức Đại hội Đảng bộ ba cấp, cấp cơ sở, cấp trên trực tiếp cơ sở và cấp trực thuộc Trung ương với 52.105 tổ chức cơ sở Đảng, 1.311 đảng bộ cấp trên trực tiếp cơ sở và 67 đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Toàn Đảng đã tiến hành nghiêm túc, có nhiều đổi mới, đúng tiến độ, nâng cao chất lượng và thành công tốt đẹp.
Nhìn lại những kết quả cụ thể về Đại hội Đảng các cấp.
Thấy rằng dấu ấn nổi bật nhất là công tác lãnh đạo chỉ đạo từ trung ương đến cấp ủy các cấp.
Trước hết, sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương, Ban chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã rất chú trọng và tập trung chỉ đạo Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Bộ Chính trị đã sớm ban hành chỉ thị số 35, Trung ương, các cơ quan Đảng Trung ương ban hành 25 văn bản lãnh đạo, chỉ đạo.
Và đặc biệt, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có ba bài viết quan trọng.
Với những quan điểm tư tưởng chỉ đạo xuyên suốt, bao quát toàn diện và sâu sắc.
Qua đó tạo được sự thống nhất cao và hành động của các cấp ủy, tổ chức đảng và cán bộ đảng viên trong việc chuẩn bị và tổ chức đại hội đảng bộ các cấp vừa qua.
Kết quả đại hội các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 đã tạo khí thế mới, động lực mới, góp phần tăng cường sự đoàn kết, thống nhất trong Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng và đảng viên.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân và tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng.
Thành công tốt đẹp của Đại hội đại biểu các cấp đã bác bỏ các quan điểm sai trái, luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch về đại hội.